Xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau về hành vi cướp tài sản. Theo kết quả điều tra ban đầu, vào đêm ngày 28 tháng 9, phát hiện anh Phạm Chí Thức ở xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau có mang theo nhiều tiền trong người nên được Tín và Kiệt đã điều khiển xe mô tô chặn đầu xe, dùng búa khống chế anh Thức, lấy đi một điện thoại di động và hơn 10 triệu đồng. Qua quá trình điều tra, Công an thành phố Cà Mau đã xác minh và tiến hành lệnh bắt khẩn cấp ba đối tượng trên. Trên địa bàn huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, thời gian gần đây đã xảy ra nhiều vụ mất trộm xe gắn máy gây hoang mang trong quần chúng nhân dân. Thủ đoạn của các đối tượng là thường lợi dụng sự sơ hở của người dân để phạm tội. Và trước tình hình đó, Công an huyện Hồng Dân đã vào cuộc quyết tâm triệt xóa các vụ trộm cắp xe máy, mang lại sự yên tâm cho người dân. Đối tượng Thạch Bình, sinh năm 1992, trú huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, bị công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Xe máy trên địa bàn các tỉnh từ Cà Mau đến Kiên Giang. Ngày 22 tháng 7 năm 2015, khi hai đối tượng thực hiện vụ trộm xe máy tại ấp Ninh Chùa, xã Ninh Quới, huyện Hồng Dân thì bị công an huyện Hồng Dân bắt giữ. Qua quá trình điều tra, công an huyện Hồng Dân đã trao trả 6 xe mô tô bị mất cho người bị hại. Chỉ huy công an huyện đã họp với công an các cái xã, thị trấn, các đội nghiệp vụ triển khai các cái mặt công tác. Thì bằng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã bố trí mai phục bắt quả tang hai cái nhóm đối tượng này để thu hồi tài sản trả lại cho người dân. Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Cui, sinh năm 1977, trú xã Vĩnh Lộc A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, từng có 5 tiền án.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù vào ngày 26 tháng 4 năm 2015, Nguyễn Văn Cui đã nhiều lần tái phạm hành vi trộm cắp.
Điển hình là vụ trộm xe tại nhà ông Phạm Văn Nhơn, ấp Chủ Trọt, xã Ninh Thạnh Lợi A.
Với lý do vào nhà ông Nhơn xin nước uống, sau đó thấy hai chiếc xe mô tô không người trông coi.
Nên đối tượng dùng cưa sắt cưa đứt dây xích, lấy một chiếc xe Airblade trị giá gần 40 triệu đồng. Công an Hồng Dân mới tìm được bắt được kẻ gian, nay mới trả lại xe cho tôi. Tôi cũng rất là cảm ơn công an Hồng Dân.
Với quyết tâm cao trong đấu tranh với bọn tội phạm.
Công an huyện Hồng Dân đã triệt xóa được hai nhóm đối tượng trộm xe, trao trả lại nhiều xe máy cho bị hại.
Thủ đoạn trộm cắp xe máy của các đối tượng trên gây ra không phải là mới.
Vì vậy, người dân cần có ý thức chủ động phòng ngừa, cảnh giác.
Để bảo vệ tài sản của mình cũng như góp phần ổn định an ninh trật tự tại nơi sinh sống.
Trên sông Crono đoạn chảy qua địa bàn xã Đạ Rơ San, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Đã có khoảng 3, 4 đến 5 điểm khai thác cát trái phép.
Mặc dù không có giấy phép khai thác nhưng nhiều năm nay các cơ sở này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Các ngành chức năng đã nhiều lần vào cuộc kiểm tra, xử lý.
Tuy nhiên, sau một thời gian, thực trạng này vẫn tiếp tục tái diễn và có chiều hướng gia tăng.
Vấn đề này không chỉ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Mà việc khai thác cát trái phép đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống dân sinh.
Gây sạt lở đất, ô nhiễm nguồn nước tưới cây trồng của bà con nông dân hai bên bờ sông và trong khu vực.
Có thể thấy rằng vì lợi nhuận mà hầu hết các địa phương có tuyến sông trên cả nước.
Đều xuất hiện tình trạng cát tặc lộng hành.
Thời gian qua, khá nhiều các cơ quan báo chí đã đưa tin về tình trạng khai thác cát sạn trái phép.
Trên thượng nguồn sông Hương thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và vào ngày 4 tháng 8 vừa qua, Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải cũng đã có công văn yêu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh kiểm tra thông tin trên, đồng thời có biện pháp xử lý báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Vậy trong hơn 2 tháng qua, tình trạng khai thác cát sạn trên sông Hương đã có những chuyển biến như thế nào?
Xin mời quý vị và các đồng chí cùng theo dõi phóng sự sau.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày 20 tháng 7 đưa tin về việc thượng nguồn sông Hương đoạn qua thôn Vĩ Dạ.
Thuộc địa phận xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy và thôn Đình Môn, xã Hương Thọ, thị xã Hương Trà.
Là những điểm nóng khai thác cát lậu từ nhiều năm nay.
Khu vực trên có đến 19 bãi tập kết cát sỏi trái phép nằm ngay trong khu dân cư.
Trong đó địa phận thị xã Hương Thủy có 10 bãi tập trung.
Nhận được phản ánh trên, ngay trong ngày 21 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã yêu cầu giám đốc công an tỉnh chỉ đạo lực lượng kiểm tra, xử lý nghiêm tình trạng khai thác cát sỏi trái phép.
Các chủ phương tiện vận chuyển khoáng sản không có nguồn gốc, vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Môi trường coi như là của trên sông Hương là không được là khai thác cát sạn.
Hôm nay là lực lượng coi như là cảnh sát đã làm việc, nhưng mà chúng tôi vẫn có cái ước nguyện với cơ quan nhà nước.
Là tạo điều kiện công ăn việc làm.
Cho một số coi như là hộ mà đã có con em đông và sắm đò khai thác cát sạn dọc trên hai bờ sông Hương.
Trong vài năm trở lại đây, hơn 100 hộ dân sống bằng nghề khai thác cát sạn trên sông Hương.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã cấp phép khai thác cho một số doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, yêu cầu các doanh nghiệp được cấp phép phải đảm bảo việc tổ chức cho các hộ gia đình cùng khai thác cát sỏi.
Tuy nhiên, trên thực tế đã có nhiều người lén lút khai thác cát sỏi ở lòng sông.
Xuất phát từ cái điều kiện thực tế thì các cái tàu thuyền nó sử dụng các cái phương tiện, đặc biệt là các cái máy hút với công suất rất là lớn.
Do vậy chỉ trong vòng chưa đầy 30 phút thì đã xong một cái thuyền, một cái tàu.
Tuy nhiên, với thực trạng trên thì chúng tôi tổ chức một tổ công tác gần như 24 trên 24 giờ trên tuyến sông Hương.
Nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm, kiên quyết các trường hợp khai thác lậu.
Tính đến thời điểm này, các doanh nghiệp lớn được Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp phép khai thác cát sạn như Tuyết Liêm, Phú Vĩnh.
Đang hoạt động trong mốc ranh giới của mình.
Đồng thời tình trạng các thuyền ghe khai thác nhỏ, lẻ, khai thác trái phép cũng đã không còn xuất hiện trên khu vực thượng nguồn sông Hương nữa.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi đã tham mưu ban giám đốc, rồi phục vụ ban giám đốc để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Có các kế hoạch tuần tra kiểm soát gắn với tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Là chấp hành nghiêm cái pháp luật của nhà nước trong cái luật an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Hiện nay, phần lớn các bến bãi hoạt động không phép, một phần cũng vì các chủ đầu tư kinh doanh cát sỏi tự lập hồ sơ.
Xin thuê đất mở bến bãi phải thông qua nhiều sở ban ngành với nhiều thủ tục phiền hà.
Bên cạnh đó, việc xử phạt các hành vi khai thác cát sạn trái phép cũng tương đối phức tạp.
Bởi lực lượng chức năng bắt giữ, lập hồ sơ vi phạm là cảnh sát, thế nhưng đơn vị xử lý vi phạm lại là Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tất cả những lý do trên đã khiến cho quá trình giải quyết dứt điểm tình trạng vi phạm kéo dài thêm thời gian.
Đồng thời mất đi sự quyết liệt trong công tác đấu tranh với nạn khai thác cát trái phép này.
Ngày hôm qua 11 tháng 10, các nguồn tin y tế và nhân chứng cho biết.
Ít nhất 20 tù nhân đã thiệt mạng và 30 người khác bị thương khi các máy bay chiến đấu của liên minh.
Do Ả Rập Xê Út chỉ huy ném bom một nhà tù ở tỉnh Al Bayda, miền nam Yemen.
Được biết, khu nhà tù này giam giữ hơn 100 tù nhân do một nhóm cực đoan Houthi theo Hồi giáo dòng Shia kiểm soát.
Cùng ngày, các chiến đấu cơ của liên quân đã tấn công một số mục tiêu quân sự của các chiến binh Houthi.
Và các lực lượng trung thành với cựu Tổng thống Yemen Ali Abdullah Saleh ở thủ đô Sana.
Bộ Quốc phòng Anh ngày hôm qua thông báo đã có hai quân nhân thuộc không lực Hoàng gia Anh.
Và ba người khác thiệt mạng trên một chiếc máy bay.
Trực thăng bị rơi ở Afghanistan.
Tai nạn xảy ra khi chiếc trực thăng trên bị rơi lúc đang hạ cánh xuống sở chỉ huy của phái bộ hỗ trợ an ninh quốc tế.
Thuộc liên quân do Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO chỉ huy ở thủ đô Kabul.
Hiện chưa rõ quốc tịch của ba quân nhân còn lại thiệt mạng trong vụ việc trên.
Ngoài ra còn có 5 người khác bị thương.
Báo The Hindu ngày hôm qua đưa tin cảnh báo tình trạng buôn lậu vàng đang gia tăng tại Ấn Độ trong thời gian gần đây.
Theo cảnh sát cho biết, có tình trạng buôn lậu gia tăng như vậy.
Là do thuế nhập khẩu đối với vàng đã tăng 10%.
Duy trì và kéo dài từ Nghệ An đến Huế.
Trung tâm mưa lớn được nhận định là sẽ tập trung tại các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào.
Nhiệt độ phổ biến là từ 24 đến 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày 13 đến ngày 15.
Trời nhiều mây, phía Bắc có mưa vừa, có nơi mưa to.
Phía Nam có mưa rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, vừa qua khối không khí lạnh lan xuống.
Cũng đã khiến mưa rông lượng khá tăng đột biến trong đêm ngày 11 ở khu vực này.
Dự báo thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng.
Tối muộn đêm và sáng có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ là từ 28 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, đới gió mùa Tây Nam hoạt động khá yếu.
Không còn hình thế gây mưa nên khu vực có xu hướng giảm mưa rõ rệt.
Không còn tình trạng mưa rông đột biến.
Vào ban ngày trời chuyển nắng, chiều tối mưa rào thu hẹp về diện vài nơi.
Lượng mưa không nhiều, nhiệt độ là từ 30 đến 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.